Tumorong là một huyện miền núi nghèo của tỉnh Con Tum, đời sống còn nhiều khó khăn.
Những năm qua, huyện đã huy động mọi nguồn lực, đầu tư hỗ trợ các hộ đồng bào dân tộc thiểu số vươn lên phát triển kinh tế, thoát nghèo bền vững.
Đến nay, tuy các mục tiêu giảm nghèo chưa đạt được 100%, tuy nhiên đời sống của bà con đã có nhiều khởi sắc đáng ghi nhận.
Năm 2016, gia đình anh A Ngom được huyện hỗ trợ trồng hơn 3.000 cây cà phê thuộc đề án hỗ trợ phát triển cây cà phê xứ lạnh của tỉnh.
Nhờ tuân thủ theo các quy trình chăm sóc do cán bộ hướng dẫn, năm 2018, vườn cà phê của A Ngom đã cho thu hoạch, mang lại nguồn thu nhập hơn 20 triệu đồng.
Có nguồn vốn, anh đã mạnh dạn đầu tư trồng thêm cà phê và các loại cây dược liệu để tăng thêm nguồn thu nhập cho gia đình trong thời gian tới. Cái gia đình thì tôi sẽ thu nhập hơn năm ngoái nữa, vì mỗi năm cũng trồng.
Ít nhất cũng 1.000 trở lên, đến 2-3 nghìn cây, nhiều chỗ thì sau này chắc gia đình tôi thì cũng dần dần xóa đói, giảm nghèo.
Qua cái cây cà phê thì còn trồng thêm là sâm dây này, sâm Ngọc Linh nữa.
Từ năm 2016 đến năm 2018, huyện Tumorong đã hỗ trợ cho hơn 2.100 hộ nghèo trồng mới 442 ha cà phê theo đề án hỗ trợ phát triển cây cà phê xứ lạnh.
Đặc biệt, huyện đã tập trung hỗ trợ phát triển chăn nuôi gia súc, cây bời lời, cà phê và các loại.
Dược liệu. Đến nay toàn huyện có hơn 4.780 ha bời lời, gần 1.600 ha cà phê, hơn 47 ha đẳng sâm và hơn 17 ha sâm Ngọc Linh do nhân dân trồng.
Trước là gia đình rất rất khó khăn, giờ kinh tế để làm mới làm ăn, bây giờ là có nhà máy mì, thu nhập được mì rồi.
Bây giờ hai vợ chồng vừa làm cà phê nữa, vừa lời, thu nhập giờ hiện tại cũng được rồi.
Trong thời gian tới.
Huyện sẽ làm tốt công tác xây dựng kế hoạch thực hiện chương trình giảm nghèo hàng năm và lựa chọn dự kiến lựa chọn các hộ có khả năng thoát nghèo để tập trung ưu tiên hỗ trợ những hộ thoát nghèo này.
Ví dụ như những hộ thoát nghèo trong 3 năm thì có nhu cầu vay vốn thì được thụ hưởng tín dụng chính sách như hộ mới thoát nghèo.
Hiện nay tỷ lệ hộ nghèo trên địa bàn huyện Tu Mơ Rông đã giảm từ gần 65.
Năm 2016 xuống còn hơn 52% năm 2018, đạt so với kế hoạch huyện đề ra là giảm từ 6 đến 8% một năm.
Nhiều người dân là đồng bào Xê Đăng trên địa bàn huyện Tumorong đang vươn lên thoát nghèo và làm giàu trên chính mảnh đất quê hương mình.